Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 4 tháng đầu năm 2018 tăng 2,8% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng cục Thống kê cho biết, nguyên nhân làm CPI tháng 4 năm 2018 tăng là do giá của các mặt hàng lương thực tăng.
Chủ yếu do giá gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu.
Giá xăng dầu được điều chỉnh tăng vào ngày mùng 7 và ngày 23 tháng 4 nên bình quân tháng 4 năm 2018.
Giá xăng dầu tăng 2,72% so với tháng trước, làm tăng CPI chung ở mức 0,11%.
Cùng với đó, nguyên nhân làm CPI tháng 4 năm 2018 tăng là do giá các mặt hàng lương thực tăng.
Chủ yếu do giá gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu.
Tổng cục Thống kê cũng cho hay, lạm phát cơ bản, tức CPI sau khi loại trừ lương thực.
Thực phẩm tươi sống, năng lượng và những mặt hàng do nhà nước quản lý.
Bao gồm dịch vụ y tế và dịch vụ giáo dục tháng 4 năm 2018.
Tăng 0,05% so với tháng trước, tăng 1,33% so với cùng kỳ năm 2017.
Đáng chú ý, đây là mức lạm phát cơ bản thấp nhất trong khoảng 10 năm gần đây.
Tháng 4 năm 2018, lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản.
Điều này phản ánh biến động giá do yếu tố thị trường có mức tăng cao, giá lương thực, giá xăng dầu.
Lạm phát cơ bản 4 tháng đầu năm 2018 so với cùng kỳ.

Phản ánh chính sách tiền tệ vẫn đang được điều hành ổn định.